Sau 2 ngày xét xử ngày 28 tháng 11, tỉnh Sơn La, Tòa án Nhân dân cấp cao Hà Nội đã tuyên án đối với 9 bị cáo trong phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án sai phạm trong bồi thường tái định cư, mặt bằng xây dựng nhà máy thủy điện Sơn La.
Các bị cáo là Trương Tuấn Dũng, Phan Đức Chính, Phan Tiến Diện, Phan Xuân Khoa, Đèo Văn Ban, Trần Mạnh Trì, Tòng Văn Thành, Ngô Xuân Vân, Đỗ Tiến Đồng.
Hội đồng xét xử phúc thẩm nhận định không có căn cứ xác định ý kiến của các bị cáo và các luật sư về việc kêu oan.
Hội đồng xét xử đã tuyên án các bị cáo đều tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý, kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Riêng bị cáo Đèo Văn Ban phải bồi thường cho nhà nước số tiền 1 tỷ 179 triệu đồng và hoàn trả cho nhà nước số tiền hơn 64 triệu đồng.